nguyễn trọng ân đã dùng dao gây thương tích cho em ruột dẫn đến tử vong
chi tiết vụ việc xin mời quý vị cùng theo dõi ngay sau đây
Chi tiết vụ việc xin mời quý vị cùng theo dõi ngay sau đây. Ngày 14 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định.
Đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Trọng Ân, 38 tuổi.
Ở xã Phước An, huyện Tuy Phước để điều tra làm rõ hành vi giết người.
Nguyễn Trọng Ân được xác định là người khiến em ruột Nguyễn Ngọc A, 31 tuổi.
chú cùng địa phương tử vong.
Trước đó tối ngày 13 tháng 3, Nguyễn Ngọc Ân cùng một số người ngồi nhậu.
Tại nhà mình ở thôn An Hòa 1.
Trong cuộc nhậu, giữa Ân và anh A đã xảy ra mâu thuẫn, xô xát.
Được mọi người can ngăn nên Ân bỏ về.
Khoảng 21 h 25 phút cùng ngày, Ân mang theo dao quay lại nhà em trai gây gổ.
Trong lúc xô xát, Ân dùng dao tấn công em trai gây thương tích.
Sau đó Ân bỏ về.
Anh A bị thương nặng được người dân đưa đi cấp cứu.
nhưng đã tử vong tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định.
Đến 1 giờ sáng ngày 14 tháng 3, Ân đến công an huyện Tuy Phước đầu thú.
Ngày 14 tháng 3 vừa qua.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Quỳnh Nhai, tỉnh Sơn La cho biết.
Đã ra lệnh bắt giữ khẩn cấp đối với tài xế Vũ Tiến Cảnh, sinh năm.
Một nghìn chín trăm tám mươi một, trú tại thị trấn Thuận Châu, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La.
Người gây ra tai nạn giao thông khiến nữ sinh ở Sơn La tử vong.
Trước đó khoảng 14 h 30 phút ngày chín tháng 3.
Tại km 23 + 300 quốc lộ 6B thuộc bản Trạ Lóng, xã Triềng Bằng, huyện Quỳnh Nhai, tỉnh Sơn La.
Xảy ra vụ tai nạn giao thông khiến một người tử vong.
Ô tô biển số 26A 102XX do anh Vũ Tiến Cảnh di chuyển hướng huyện Quỳnh Nhai.
Thành phố Sơn La đã va chạm với xe máy 50 cc biển số 26AA 193XX do em Quảng Thị Thu Hát.
Sinh năm 2006, ở bản He, xã Triềng Khoang, huyện Quỳnh Nhai.
Là học sinh lớp 12 trường Trung học phổ thông Quỳnh Nhai.
Điều khiển hướng ngược lại.
Hậu quả vụ va chạm khiến em Hát bị thương nặng, tử vong trên đường đi cấp cứu.
Tại hiện trường, xe máy 50cc nằm gọn dưới gầm xe ô tô con.
Nguyên nhân ban đầu được xác định do lái xe ô tô đi sai phần đường để xảy ra va chạm.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an Quỳnh Nhai đã tiến hành đo nồng độ cồn trong hơi thở đối với Cảnh.
và cho kết quả 1,394 mg trên một lít khí thở.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, Vũ Tiến Cảnh khai nhận.
Trước đó, Cảnh đến nhà người quen ăn cơm và uống rượu.
Sau khi ăn uống xong, Cảnh điều khiển ô tô quay trở về nhà ở huyện Thuận Châu.
Khi di chuyển được khoảng 3 km thì gây ra vụ tai nạn giao thông thương tâm nêu trên.
Căn cứ hành vi của đối tượng, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Quỳnh Nhai.
Đã ra lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp đối với Vũ Tiến Cảnh.
và tiếp tục điều tra, xác minh theo quy định của pháp luật.
Ngày 14 tháng 3, thông tin từ Công an thành phố Đà Nẵng cho biết.
Lực lượng 911 của đơn vị vừa bàn giao hai đối tượng.
Ông Viết Thành Sinh, 25 tuổi, trú tại phường Hòa Thọ Đông, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
và Phan Thanh Cường, 26 tuổi, trú tại quận Cẩm Lệ, cho đội cảnh sát hình sự công an quận Cẩm Lệ.
để tiếp tục điều tra, làm rõ về hành vi chống người thi hành công vụ.
Sinh và Cường trước đó được xác định đã hai lần dùng gạch tấn công tổ tuần tra C591.
Trong lúc đang làm nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Kết quả điều tra ban đầu xác định, khoảng 22 h 30 phút ngày 13 tháng 3.
Sinh điều khiển xe máy biển kiểm soát 43E1 00728 lưu thông trên tuyến Lê Đại Hành.
hướng từ Trường Trinh về Cách mạng Tháng 8 không đội mũ bảo hiểm.
Khi đi ngang qua số nhà 257 Lê Đại Hành thì Sinh gặp tổ C5 911 ra tín hiệu dừng xe để kiểm tra hành chính.
Không những không chấp hành, Sinh còn tông xe thẳng vào lực lượng tuần tra.
và chạy về quán nhậu trên đường Lê Đại Hành để nhờ bạn là Phan Thanh Cường.
trở quay lại tổ c năm nghìn chín trăm mười một
Đến 22 h 40 phút cùng ngày, Cường điều khiển xe máy biển kiểm soát 43 E1 00728 chở Sinh quay lại tổ C5 911.
ném hai cục đá vào lực lượng làm nhiệm vụ và chạy thoát.
Đến 22 h 50, cả hai tiếp tục quay lại và thực hiện thêm một lần ném đá nữa.
Rất may, các thành viên trong tổ công tác C5911 đã chủ động phòng tránh.
Trước hành vi manh động của đối tượng, lực lượng 911 công an thành phố Đà Nẵng.
Huy động ba tổ công tác gồm C 5911.
c năm nghìn chín trăm mười một c hai nghìn chín trăm mười một và c một nghìn chín trăm mười một tổ chức truy bắt được hai đối tượng cùng tăng vật
Bàn giao cho đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an quận Cẩm Lệ.
Để xử lý theo luật định.
Qua kết quả kiểm tra ban đầu xác định, người điều khiển xe máy biển kiểm soát 43 E1.
Tên Phan Thanh Cường có nồng độ cồn là 0,364 mg trên một lít khí thở.
Vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Nối tiếp chương trình sẽ là một số các tin tức mà chúng tôi vừa cập nhật được.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Ngày 14 tháng 3, Công an quận Bình Tân, tp Hcm điều tra về vụ cô gái 15 tuổi.
Mất liên lạc với gia đình nhiều ngày.
Trước đó, anh Trần Thanh Việt đến công an trình báo về việc con gái tên Trần Thị Trúc Mai.
Tuổi quê tỉnh Đồng Tháp, tạm trú tại 45 trên 7A, liên khu 16.
phường Bình Trị Đông, quận Bình Tân, mất liên lạc với gia đình từ ngày 25 tháng 2 năm 2024.
Đi đâu không rõ.
Theo gia đình, Mai rời nhà và có mang theo điện thoại di động.
Tuy nhiên cô gái lại không liên hệ với người thân.
Công an quận Bình Tân phát thông báo tìm Mai gửi đến các cơ quan, đơn vị.
Địa phương và người dân biết để phối hợp tìm kiếm.
Nếu ai phát hiện hoặc có thông tin về Trần Thị Trúc Mai.
Hãy báo ngay cho đội cảnh sát hình sự công an quận Bình Tân, tp hcm.
Địa chỉ số 1114 quốc lộ 1, phường Tân Tạo A, quận Bình Tân, tp hcm.

0933 070388 gặp cán bộ Trần Đức Trung để phối hợp tiếp nhận.
Ngày 14 tháng 3, lực lượng chức năng huyện Cẩm Mỹ, Đồng Nai.
Đang phối hợp điều tra nguyên nhân vụ cháy xe khách dường nằm.
Trên cao tốc Phan Thiết Dầu Giây khiến hàng chục hành khách hoảng loạn.
Thông tin ban đầu khoảng hơn 4 giờ cùng ngày, xe khách dường nằm biển số 51B.
Di chuyển trên đường cao tốc Phan Thiết Dầu Dây theo hướng từ Bình Thuận về Đồng Nai.
Khi đến km 89 + 940, đoạn qua địa phận xã Xuân Quế, huyện Cẩm Mỹ.
Bất ngờ tài xế phát hiện khói lửa bốc lên từ bánh sau xe.
Ngay lập tức tài xế vội lái xe vào làn rừng khẩn cấp, nhanh chóng thông báo và sơ tán.
Ngay sau đó, tài xế dùng bình cứu hỏa mini chữa cháy nhưng bất thành do ngọn lửa quá lớn.
Chỉ 10 phút sau, ngọn lửa bùng phát mạnh bao trùm toàn bộ xe khách.
Nhận được tin báo, đội tuần tra xử lý sự cố của công ty cổ phần dịch vụ kỹ thuật đường cao tốc Việt Nam.
Vece, đơn vị quản lý tuyến đường, nhanh chóng tiếp cận hiện trường.
Vụ cháy may mắn không gây thương vong về người, tuy nhiên xe khách dường nằm gần như cháy trơ khung.
Nhiều tài sản trên xe của tài xế và hành khách cũng bị thiêu dụi gây thiệt hại nặng.
Hiện nguyên nhân vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Liên quan đến vụ nợ thẻ tín dụng 8,5 triệu đồng.
Chủ thẻ ở Quảng Ninh bị ngân hàng đòi 8,8 tỷ đồng sau 11 năm.
Mới đây, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên quản lý nợ và khai thác tài sản.
Ngân hàng xuất nhập khẩu Việt Nam Exim Bank vừa có thông báo về khoản nợ của ông PHA.
Tại Exim Bank đã quá hạn toàn bộ với tổng số tiền phải thanh toán.
Gồm gốc và lãi tạm tính đến ngày 31 tháng 10 năm 2023 là hơn 8,8 tỷ đồng.
Exim Bank đề nghị khách hàng thanh toán ngay toàn bộ khoản nợ thẻ tín dụng cho ngân hàng.
Số tiền thực tế phải thanh toán được xác định cụ thể tại thời điểm khoản nợ được tất toán.
Thông báo của Exim Bank AMC nêu rõ, nếu ông PHA không thanh toán nợ cho Exim Bank theo đúng thông báo.
Ngân hàng thông qua Exim Bank AMC sẽ tiến hành khởi kiện và hoặc thực hiện các biện pháp thu hồi nợ hợp pháp khác.
Theo quy định pháp luật hiện hành để thu hồi nợ cho ngân hàng.
Thông báo của Exim Bank AMC gây xôn xao trên mạng và thu hút sự quan tâm của nhiều người.
Sáng 14 tháng 3, Exim Bank cho biết khách hàng PHA thực hiện mở thẻ Mastercard tại Exim Bank chi nhánh Quảng Ninh.
Ngày 23 tháng 3 năm 2013 với hạn mức 10 triệu đồng. Phát sinh hai giao dịch thanh toán vào các ngày 23 tháng 4 năm 2013.
Và 26 tháng 7 năm 2013 tại một điểm chấp nhận giao dịch.
Từ ngày 14 tháng 9 năm 2013, khoản nợ thẻ nêu trên đã chuyển thành nợ xấu.
Thời gian quá hạn phát sinh đến thời điểm thông báo là gần 11 năm.
Hiện nay Exim Bank đang tiếp tục làm việc phối hợp với khách hàng để có phương án hỗ trợ khách hàng xử lý nợ.
Xin được chuyển sang các tin tức về giáo dục.
Thưa quý vị, mới đây, nhiều địa phương đã điều chỉnh phương án tuyển sinh lớp 10 năm học 2024-2025.
so với phương án đã công bố trước đó sau nhắc nhở của Bộ.
Cụ thể, mời quý vị cùng theo dõi ngay sau đây.
Sau khi Bộ Giáo dục và Đào tạo có văn bản gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố.
Về việc thực hiện đúng quy định về tuyển thẳng và ưu tiên xét tuyển đối với tuyển sinh lớp 10.
Nhiều địa phương đã điều chỉnh phương án tuyển sinh năm học 2024-2025 so với phương án đã công bố trước đó.
Tỉnh Lào Cai công bố điều chỉnh phương án xét tốt nghiệp trung học cơ sở.
Và kế hoạch tuyển sinh trung học phổ thông năm học 2024-2025 trên địa bàn với các nội dung cụ thể như sau.
Không áp dụng tuyển thẳng đối với đối tượng học sinh đạt giải nhất, nhì, ba.
Trong kỳ thi chọn học sinh giỏi trung học cơ sở cấp tỉnh.
Không sử dụng các chứng chỉ ngoại ngữ để miễn thi và quy đổi điểm bài thi đối với môn chuyên.
Miễn thi và tính điểm tối đa đối với môn ngoại ngữ không chuyên.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình cũng ban hành quyết định điều chỉnh kế hoạch tuyển sinh vào lớp 10 năm học 2024-2025.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương bỏ hình thức xét tuyển thẳng vào các trường trung học phổ thông trên địa bàn tỉnh.
Đối với những học sinh lớp 9 đạt các giải nhất, nhì, ba.
của kỳ thi chọn học sinh giỏi trung học cơ sở cấp tỉnh trong năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một.
Bình Dương cũng bỏ chính sách cộng điểm khuyến khích nếu học sinh có chứng chỉ năng lực tiếng Anh bậc ba.
Và bỏ miễn thi môn tiếng Anh nếu các em có các chứng chỉ năng lực tiếng Anh từ bậc 4 hoặc tương đương trở lên.
Thông tin từ Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Tuyên Quang, đơn vị đã rà soát và đề nghị sửa đổi một số điều.
Của kế hoạch tuyển sinh trung học cơ sở, trung học phổ thông và giáo dục thường xuyên năm học 2024-2025 trên địa bàn.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị cũng ra quyết định phê duyệt kế hoạch tuyển sinh vào các lớp đầu cấp năm học 2024-2025.
Thay thế cho quyết định đã được ban hành trước đó.
Theo kế hoạch mới ban hành, đối với việc tuyển sinh vào lớp 10 trung học phổ thông công lập.
Quy định về việc tuyển thẳng đối với trường hợp học sinh đạt giải khuyến khích trở lên trong kỳ thi học sinh giỏi văn hóa lớp.
9 trung học cơ sở cấp tỉnh của tỉnh Quảng Trị bị bãi bỏ.
Quy định về miễn thi đối với môn tiếng Anh khi có các chứng chỉ IELTS, TOEFL, TOEIC, Aptic ESOL, Pearson PTE cũng bị bãi bỏ.
Thưa quý vị, mới đây, Bảo hiểm xã hội Việt Nam vừa thông tin một số trường hợp không bị trừ lương hưu khi nghỉ hưu trước tuổi.
Thông tin chi tiết xin mời quý vị cùng theo dõi.
Theo Bộ luật Lao động hiện hành, tuổi nghỉ hưu của người lao động trong điều kiện bình thường năm 2024 là 61 tuổi với lao động nam.
Và 56 tuổi 4 tháng với lao động nữ.
Nếu người lao động nghỉ hưu trước độ tuổi này thì được xác định là nghỉ hưu sớm và bị trừ tỷ lệ hưởng lương hưu với mức 2% cho mỗi năm nghỉ hưu trước tuổi.
Tuy nhiên, Bảo hiểm xã hội Việt Nam cho biết, một số trường hợp nghỉ trước tuổi không bị trừ tỷ lệ hưởng lương hưu, cụ thể như sau.
Đối với cán bộ, công chức, viên chức, gồm có 5 đối tượng sau.
Một là đối tượng tinh giản biên chế có tuổi thấp hơn tối đa đủ 5 tuổi và thấp hơn tối thiểu đủ 2 tuổi.
So với tuổi nghỉ hưu thấp nhất theo quy định và có đủ 20.
Năm đóng bảo hiểm xã hội bắt buộc trở lên.
Trong đó có đủ 15 năm làm nghề, công việc nặng nhọc, độc hại nguy hiểm, hoặc có đủ 15 năm trở lên làm việc ở vùng có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn.
Thuộc danh mục do Bộ Lao động Thương binh Xã hội ban hành, cùng cả thời gian làm việc ở nơi có phụ cấp khu vực hệ số 0,7 trở lên trước ngày 1 tháng 1 năm 2021.
Hai là đối tượng tinh giản biên chế có tuổi thấp hơn tối đa đủ 5 tuổi và thấp hơn tối thiểu đủ 2 tuổi so với tuổi nghỉ hưu trong điều kiện lao động bình thường theo quy định.
Và có đủ 20 năm đóng bảo hiểm xã hội bắt buộc trở lên.
Ba là đối tượng tinh giản biên chế, có tuổi tối thiểu thấp hơn 2 tuổi so với tuổi nghỉ hưu thấp nhất và có đủ 20 năm đóng bảo hiểm xã hội bắt buộc trở lên.
Trong đó có đủ 15 năm hành nghề, công việc nặng nhọc, độc hại nguy hiểm, hoặc có đủ 15 năm làm việc ở vùng có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn.
Do Bộ Lao động Thương binh Xã hội ban hành, gồm cả thời gian làm việc ở nơi có phụ cấp khu vực hệ số 0,7 trở lên trước ngày 1 tháng 1 năm 2021.
Bốn là đối tượng tinh giản biên chế, có độ tuổi tối thiểu thấp hơn 2 tuổi so với tuổi nghỉ hưu trong điều kiện lao động bình thường.
và có đủ 20 năm đóng bảo hiểm xã hội bắt buộc trở lên.
Riêng nữ cán bộ công chức cấp xã thì có từ đủ 15 năm đóng bảo hiểm xã hội bắt buộc trở lên.
Năm là đối tượng tinh giản biên chế là nữ cán bộ, công chức cấp xã, có tuổi thấp hơn tối đa đủ 5 tuổi và thấp hơn tối thiểu đủ 2 tuổi.
So với tuổi nghỉ hưu trong điều kiện lao động bình thường mà có đủ 15 năm đến dưới 20 năm đóng bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Đối với người lao động gồm có ba nhóm đối tượng sau.
Một là người lao động có đủ 15 năm làm việc ở vùng có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn.
Gồm cả thời gian làm việc ở nơi có phụ cấp khu vực hệ số 0,7 trở lên trước ngày 1 tháng 1 năm 2021.
Hai là người lao động có độ tuổi thấp hơn tối đa 10 tuổi so với tuổi nghỉ hưu của người lao động.
Quy định tại Bộ luật Lao động, trong đó có đủ 15 năm làm công việc khai thác than trong hầm lò theo quy định.
Ba là người bị nhiễm HIV do tai nạn rủi ro nghề nghiệp trong khi thực hiện nhiệm vụ được giao.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và